Thưa quý vị, quân đội Sudan thông báo đã nhất trí với thỏa thuận ngừng bắn kéo dài 3 ngày.
Bắt đầu từ ngày 21 tháng 4 để tạo điều kiện cho người dân Sudan tổ chức lễ hội Eid al-Fitr của người Hồi giáo.
Kết thúc tháng ăn chay Ramadan.
Trong khi đó, các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF bán quân sự chiến đấu với quân đội Sudan trong gần một tuần qua.
Cũng đã nhất trí với thỏa thuận trên.
Mặc dù vậy, hãng tin Reuters dẫn lời một nhân chứng cho hay.
Giao tranh dữ dội vẫn diễn ra ở thủ đô Khartoum của Sudan sau tuyên bố ngừng bắn nói trên.
Bộ trưởng Y tế Sudan ngày 21 tháng 4 thông báo đã có khoảng 60 người thiệt mạng.
Và hơn 200 người khác bị thương trong ngày đầu tiên của lễ Eid al-Fitr được tổ chức tại nước này.
Trong khi đó, trong bài phát biểu đầu tiên kể từ khi xung đột bùng phát cách đây gần một tuần.
Tướng Abdel Fattah Burhan ngày 21 tháng 4 đã tuyên bố ủng hộ một chính phủ dân sự tại quốc gia Đông Phi này.
Động thái được xem như nỗ lực tìm kiếm.
Sự hỗ trợ của cộng đồng quốc tế trong bối cảnh xảy ra giao tranh với các lực lượng hỗ trợ nhanh.
Cùng ngày, Tổng thống Kenya William Ruto đã đề nghị làm trung gian cho tiến trình hòa đàm giữa các bên đối địch ở Sudan.
Nhằm giúp khôi phục hòa bình ở quốc gia này.
Nhà lãnh đạo Kenya cũng kêu gọi cơ quan liên chính phủ về phát triển, Liên minh châu Phi và Liên Hợp Quốc.
Thành lập một liên minh quốc tế để hỗ trợ tiến trình hòa bình ở Sudan.
Trong bối cảnh giao tranh ở Sudan đang trở nên ác liệt, các nước châu Âu và Mỹ đang cân nhắc phương án sơ tán công dân khỏi quốc gia châu Phi này.
Liên minh châu EU cho biết đang lên kế hoạch sơ tán khoảng 1.500 công dân khỏi quốc gia châu Phi này khi điều kiện an ninh cho phép.
Anh cũng đang đặt các binh sĩ và máy bay quân sự tại các căn cứ ở nước ngoài trong trạng thái sẵn sàng.
Trước khả năng nước này cần tổ chức sơ tán các cán bộ ngoại giao và công dân khỏi Sudan.
Hôm 21 tháng 4.
Đại sứ quán Anh tại Khartoum cho biết đã thiết lập đường dây nóng dành cho công dân Anh đang bị mắc kẹt trong giao tranh.
Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ hiện đang triển khai thêm binh sĩ và thiết bị tới một căn cứ hải quân ở Djibouti để chuẩn bị cho khả năng sơ tán công dân.
Tuy nhiên, hiện chưa rõ Mỹ có tổ chức sơ tán diện rộng toàn bộ công dân Mỹ tại Sudan hay chỉ nhân viên đại sứ quán.
Liên quan tới tình hình Ukraine, Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO hiện chưa quyết định về việc Ukraine gia nhập khối này.
Thay vào đó.
Trọng tâm hiện nay là tiếp tục hỗ trợ quân sự, tài chính và nhân đạo cho Ukraine.
Đây là tuyên bố của người phát ngôn của chính phủ Đức, khẳng định vấn đề này sẽ tiếp tục được thảo luận.
Bộ trưởng Quốc phòng Đức trước đó cũng cho biết một quyết định liên quan sẽ chỉ được đưa ra sau khi cuộc xung đột hiện nay ở Ukraine chấm dứt.
Trong chuyến thăm Ukraine ngày 20 tháng 4, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cam kết tiếp tục hỗ trợ để Kiev sớm gia nhập khối liên minh quân sự này.
Tuy nhiên, cho tới nay vẫn chưa có khung thời gian cụ thể.
Cho việc gia nhập của Kiev.
Đầu tháng này, ông Stoltenberg đã công bố một chương trình hỗ trợ mới để đưa Ukraine trở thành thành viên NATO theo kế hoạch.
Đồng thời nêu rõ quan điểm chung của NATO là Ukraine sẽ trở thành thành viên của khối.
Song cũng gián tiếp loại trừ khả năng Kiev gia nhập NATO khi xung đột chưa kết thúc.
Còn tại Nga, kết quả cuộc khảo sát mới nhất của Trung tâm Nghiên cứu Dư luận Toàn Nga công bố ngày 21 tháng 4 cho thấy.
Số người Nga tin tưởng Tổng thống Vladimir Putin ở mức hơn 80%.
Theo khảo sát, tỷ lệ tin tưởng Tổng thống Putin đã tăng 0,4% và đạt mức 80,1%.
Số người được hỏi tán thành những việc đã làm của Tổng thống Nga, tăng 0,4% so với tuần trước đó.
Cũng theo cuộc thăm dò trên, tỷ lệ đánh giá tích cực về những việc đã làm của Thủ tướng Mikhail Mishustin và chính phủ Nga lần lượt là.
nhiềm tin vào thủ tướng mishustin giảm hai
nhiềm tin vào thủ tướng mikhail mishustin giảm hai và năm mươi một tám

Tỷ lệ ủng hộ dành cho đảng Nước Nga Thống nhất cầm quyền.
Là 39%, Đảng Cộng sản Liên bang Nga là 10.
Đảng nước Nga Công bằng, những người yêu nước vì sự thật.

Cuộc thăm dò của Trung tâm Nghiên cứu Dư luận Toàn Nga được thực hiện qua điện thoại từ ngày 10 tới ngày 16 tháng 4 với sự tham gia của 1.600 người từ 18 tuổi trở lên tại 80 địa phương của Nga.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc ngày hôm qua thông báo quân đội nước này và Mỹ đã phối hợp tiến hành tập trận không quân chung.
Đây là một phần của các cuộc tập trận chung quy mô lớn giữa quân đội hai nước nhằm răn đe các vụ phóng tên lửa gần đây của Triều Tiên.
Hình ảnh do Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cung cấp cho thấy rất nhiều máy bay chiến đấu và phi công của quân đội hai nước đã tham gia buổi tổng duyệt.
Các nội dung tập trận chung đã bắt đầu từ ngày 17 tháng 4 và kéo dài 12 ngày.
Phía Hàn Quốc cho biết, cuộc tập trận thể hiện sự phối hợp chặt chẽ giữa hai đồng minh, cũng như tái khẳng định khả năng triển khai nhanh chóng các khí tài chiến lược của Mỹ tới bán đảo Triều Tiên.
Các quốc gia châu Phi đang xếp hàng để phê duyệt một loại vaccine ngừa sốt rét mới với 20 triệu liều đã có sẵn để những quốc gia này.
Động thái này là bất thường vì việc phê chuẩn vaccine sốt rét nói trên được thực hiện trước khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO chấp thuận.
Cơ quan quản lý dược phẩm Nigeria đã tiếp bước Ghana phê duyệt vaccine phòng bệnh sốt rét.
Như vậy, Ghana và Nigeria đã trở thành hai quốc gia đầu tiên trên thế giới cấp phép cho vaccine R21 mới do các nhà khoa học tại Đại học Oxford phát triển.
Và được sản xuất bởi Viện Huyết thanh Ấn Độ và Novavax.
Trước đây, các quốc gia châu Phi không có nhiều nguồn lực để quản lý thuốc, thường dựa vào WHO để xem xét ban đầu, sau đó mới cấp phép cho các loại thuốc mới.
Tuy nhiên, sự cấp bách của việc giải quyết căn bệnh khiến hơn 600.000 người tử vong mỗi năm đang làm thay đổi quy trình.
Ít nhất 10 quốc gia châu Phi khác đang xem xét dữ liệu thử nghiệm để đánh giá vaccine và nhiều nước trong số này dự kiến sẽ phê duyệt trong những tuần tới.
Nhiệt độ trung bình trên thế giới có thể chạm mức kỷ lục vào năm.
nhật độ trung bình trên thế giới có thể chạm mức kỷ lục vào năm hai nghìn hai mươi ba hoặc hai nghìn hai mươi bốn do tác động của biến đổi khí hậu với hiện tượng el nino
Đây là thông tin được đưa ra trong báo cáo do Dịch vụ Biến đổi Khí hậu Copernicus của Liên minh châu EU công bố ngày hôm qua.
Các mô hình khí hậu cho thấy sau 3 năm của kiểu thời tiết La Nina ở Thái Bình Dương thường giảm nhẹ nhiệt độ toàn cầu.
Thế giới sẽ trải qua sự quay trở lại của El Nino, hiện tượng nóng hơn vào cuối năm nay.
Hiện tượng Enino có thể làm trầm trọng hơn những tác động của biến đổi khí hậu mà các quốc gia đang phải đối mặt, bao gồm những đợt nóng và hạn hán kéo dài.
Tám năm qua là những năm nóng nhất từng được ghi nhận, phản ánh xu hướng nhiệt độ tăng cao do tình trạng phát thải khí nhà kính.
Trong đó năm 2016 là năm nóng nhất từng được ghi nhận, trùng với thời điểm hiện tượng Enino diễn ra mạnh mẽ.
Mặc dù hầu hết các nhà phát thải lớn trên thế giới cam kết sẽ cắt giảm lượng khí thải ròng của họ xuống còn không.
Song lượng khí thải CO2 toàn cầu năm 2022 vừa qua vẫn tiếp tục tăng.
Trong khi đó, Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO cảnh báo mực nước biển trên toàn cầu đang tăng nhanh, dâng nhanh gấp đôi so với thập niên từ năm 1993 đến 2002.
Khi các dữ liệu lần đầu được thu thập và đã chạm mốc cao kỷ lục mới vào năm ngoái.
Cảnh báo này nằm trong báo cáo thường niên của WMO được công bố một ngày trước ngày trái đất ngày 22 tháng
Trong báo cáo chi tiết về sự tàn phá của biến đổi khí hậu, WMO cho biết trong thập niên 2013 đến 2020.
Mực nước biển trung bình toàn cầu dâng thêm 4,62 mm một năm, tăng gấp đôi so với thập niên 1993 đến 2000.
Chủ yếu do sông băng tan chảy và nhiệt độ đại dương tăng kỷ lục.
Như vậy, kể từ đầu thập niên 90 của thế kỷ trước đến nay, mực nước biển trung bình toàn cầu đã dâng tổng cộng hơn 10 cm.
Báo cáo của WMO cũng cho thấy băng biển ở Nam Cực đã tan chảy và giảm xuống mức thấp kỷ lục vào tháng 6 và 7 năm 2022.
Tổng thư ký WMO cảnh báo sự biến mất của các dòng sông băng sẽ làm giảm nguồn cung cấp nước ngọt cho con người và hoạt động nông nghiệp.
Đồng thời gây đỉnh trệ các tuyến giao thông vận tải đường thủy.
Tuy nhiên, người đứng đầu WMO cho rằng thế giới đang có các công cụ phù hợp để chống biến đổi khí hậu, trong đó có các giải pháp năng lượng xanh.
Ông dự báo nhiệt độ trên hành tinh xanh.
Có thể sẽ tăng từ 2,5 đến 3 độ C so với thời kỳ tiền công nghiệp, thay vì mức tăng 3 đến 5 độ C như dự báo đưa ra năm 2000.
Thưa quý vị, với những người tị nạn từ Trung Đông, Bắc Phi vượt qua một chặng đường đầy nguy hiểm.
Nếu may mắn, họ sẽ đặt chân được đến châu Âu và may mắn hơn nữa là được chấp nhận đơn xin tị nạn.
Tuy nhiên, trải qua một hành trình gian nan như thế, vấn đề họ còn phải đối mặt là hòa nhập cộng đồng địa phương.
Rất nhiều người đã tìm được hướng đi cho mình và không chỉ trở thành một phần của xã hội mới.
Mà họ còn có thể trở thành những người ưu tú trong xã hội ấy.
Câu chuyện về cậu bé Hussein Besu trong phần cuối của bản tin sau đây là một ví dụ.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Khi lên 4 tuổi, Hussein Besu vẫn sống cùng gia đình tại đất nước Syria đầy bất ổn.
Khác với những cậu bé cùng trang lứa, Hussein lại có đam mê với cờ vua.
Vậy là cậu bé đáng yêu này bắt đầu được bố dạy.
Cho cách làm quen với những quân cờ.
Mir macht es Spaß eigentlich, weil ich mag gerne rechnen und beim Schach rechnet man auch und Em thích cờ vua vì em thích toán học. Với cờ vua, chúng ta phải suy nghĩ, tính toán. Đó là lý do em thích nó.
Xung đột, chiến tranh buộc gia đình Hussein phải di cư tới khu vực khác.
May mắn thay, gia đình em được chấp nhận tị nạn tại Đức.
Và cuộc sống mới của cậu bé Hussein cũng bắt đầu ở thị trấn Lippstadt, miền Tây nước này.
Ở nơi đất khách.
Quê người còn nhiều bỡ ngỡ, cờ vua trở thành cầu nối giữa Hussein với cộng đồng địa phương.
Em đăng ký tham gia các câu lạc bộ cờ vua ở địa phương.
Đó là cách giúp em cải thiện tiếng Đức và kết thêm nhiều bạn mới.
Nhưng đối thủ của em đều lớn tuổi hơn, có kinh nghiệm hơn em.
Nhưng chẳng sao cả, miễn là được chơi và em coi đó là một cơ hội trau dồi kỹ năng cho mình.
Nhờ vậy, các huấn luyện viên tại đây đã sớm nhận ra tài năng của Hussein.
Vượt xa các bạn đồng trang lứa khác và giúp cậu bé có nhiều cơ hội đào tạo chuyên sâu hơn.
Tôi còn nhớ trong một giải đấu, khi hai kỳ thủ được yêu cầu đổi bên cho nhau vào giữa trận và tiếp quản thế cờ của đối phương.
Thế cờ lúc đó đang nghiêng về Hussein.
Cậu bé đã kiên quyết phản đối và chấp nhận thà dừng cuộc chơi.
Cậu bé là một người quả quyết, đam mê và khát khao chiến thắng là một phần con người của Hussein.

Hussein giành vị trí quán quân trong giải vô địch cờ vua của Đức cho lứa tuổi dưới 10.
Cậu bé cũng đã xuất sắc giành vị trí thứ ba trong giải vô địch thế giới dành cho lứa tuổi dưới 12 vào năm 2022.
Năm nay 11 tuổi, Hussein đại diện cho đội tuyển cờ vua quốc gia Đức tại Mitropa Cup ở Croatia.
Nhờ thành tích này, cậu bé đã trở thành kỳ thủ quốc gia trẻ nhất trong lịch sử Liên đoàn Cờ vua Đức.
Tôi hướng dẫn cho Hussein chơi cờ từ khi thằng bé 4 tuổi.
Bản thân tôi cũng rất ngạc nhiên khi chỉ sau nửa năm, thằng bé đã chơi rất rất giỏi.
Giờ đây, chúng tôi tự hào khi Hussein được tham gia các giải đấu trong màu áo đội tuyển quốc gia Đức.
Thành công này không chỉ của Hussein mà là của cộng đồng người tị nạn chúng tôi.
Hussein và gia đình của em hiện cũng đã mở một chiến dịch gây quỹ tại Đức để giúp trang trải chi phí đi lại cho các thí sinh tham gia các giải đấu cờ vua.
Và hỗ trợ công tác đào tạo những tài năng mới.